Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Ở Hà Nội thì ban ngày trời nắng gắt.
Nhưng về tối và đêm thì xuất hiện hiện tượng rất là lạnh.
Không biết là thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào chị Đinh Hạnh?
Vâng anh Kiên và thưa quý vị.
Ngày hôm nay thì miền Bắc vẫn sẽ có nắng mạnh.
Khoảng từ nhiệt độ cao nhất ngày trong khoảng từ 26 đến 28 độ C.
Tuy nhiên đến chiều tối thì nhiệt độ sẽ giảm xuống rất nhanh.
Tiếng giảm xuống 2 độ C.
Đến 4 giờ sáng thì nhiệt độ chỉ còn 15 độ C.
Các huyện vùng cao như Mộc Châu, Sapa, Đồng Văn.
Thậm chí nhiệt độ xuống chỉ còn từ 9 đến 10 độ.
Và để bảo vệ sức khỏe thì không nên tập thể dục vào lúc sáng sớm.
Và nếu như ra ngoài vào đêm hay là lúc sáng sớm.
Thì quý vị nên mặc những chất liệu kín gió.
Còn tại Nam Bộ thì trời sẽ có nắng gắt, nhiệt độ từ 31 đến 34 độ C.
Quý vị cũng cần có những biện pháp tránh nắng khi ra ngoài trời.
Để hạn chế tia UV làm ảnh hưởng tới sức khỏe.